Để thu hút nhân tài về làm việc, thành phố Hà Nội đã ban hành cả một nghị quyết về trọng dụng nhân tài.
Trong đó có quy định tuyển thẳng thủ khoa xuất sắc vào làm việc với nhiều chính sách ưu đãi.
Sáu năm qua, đã có hơn 1.700 thủ khoa xuất sắc được vinh danh và trải thảm đỏ mời gọi.
Thế nhưng chỉ có 10% trong số này lựa chọn đầu quân cho các cơ quan nhà nước của thành phố.
Vậy nguyên nhân là do đâu? Mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Anh Bùi Thành Đạt là một trong 112 thủ khoa xuất sắc tốt nghiệp năm 2012.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên dương và đặc cách tuyển thẳng làm công chức thanh tra của Sở Nội vụ Hà Nội.
Được bố trí công tác phù hợp với chuyên ngành đào tạo đã giúp anh có cơ hội phát huy năng lực bản thân.
Một công chức trẻ thì bản thân tôi được các đồng chí lãnh đạo sở quan tâm, được đào tạo bồi dưỡng để nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Đồng thời được tiếp tục rèn luyện dìu dắt để trở thành đảng viên của Đảng Cộng sản Việt Nam. Với chính sách thu hút nhân tài của.
Khi nhân tài được phát hiện, đặt đúng chỗ và bản thân họ cũng phải chứng minh được cái tâm, cái tầm của mình.